Tại tỉnh Hậu Giang và thành phố Cần Thơ, nhiều nông dân trồng nấm rơm vô cùng phấn khởi vì đầu ra luôn hút hàng với giá bán cao gấp 2 đến 3 lần.
Hiện nấm rơm được thương lái đến tận nhà mua ở mức từ 50 đến 60 nghìn đồng một kg, còn nấm dài có giá khoảng 40 đến 42 nghìn đồng một kg, tăng khoảng từ 5 đến 15 nghìn đồng một kg so với cùng kỳ tháng trước.
Theo bà con nông dân có nhiều năm trong nghề ủ nấm rơm, vụ này sau khi mua rơm về ủ meo nấm, sau một tuần đã cho thu hoạch.
Nấm rơm cho thu hoạch từ 6 đợt nấm trở lên, với giá bán từ 42 đến 55 nghìn đồng một kg tùy loại. Sau khi trừ hết các khoản chi phí, ước lãi mỗi công rơm cho nấm từ 700 đến 800 nghìn đồng.
Theo người dân địa phương, thời gian qua giá nấm rơm tăng chủ yếu do nhu cầu tiêu thụ tăng và ảnh hưởng bởi các chi phí sản xuất đầu vào tăng như giá.
Rơm nguyên liệu, meo nấm, giá nhân công tăng.
Ngoài ra gần đây, nguồn nguyên liệu nấm rơm tại nhiều địa phương giảm so với trước do nông dân giảm sản xuất nấm rơm vì trước đó giá bán thấp và năng suất ở nhiều diện tích trồng nấm cũng bị giảm do ảnh hưởng bởi thời tiết mưa nắng thất thường.